Khống chế cụ già 85 tuổi rồi cướp đi số tiền là 36 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Thị Thanh, chú tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đã bị công an huyện Quế Võ ra quyết định khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản vào chiều ngày hôm qua.
Do ở cùng thôn nên Thanh biết bà Bẩm chỉ sống một mình và luôn mang theo nhiều tiền trong người.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 25 tháng 4, phát hiện bà Bẩm đang làm vườn một mình.
Thanh đã khống chế nạn nhân rồi cướp đi tài sản.
Nhận tin báo, công an huyện Quế Võ đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Và bắt giữ Nguyễn Thị Thanh, thu giữ toàn bộ tăng vật là 36 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 4, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Cho biết đơn vị đã tiến hành khởi tố bị can đối với 10 cán bộ thuộc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó có 6 bị can bị bắt tạm giam 3 tháng và 4 bị can cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các bị can này đều bị khởi tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sáu bị can bị bắt tạm giam 3 tháng gồm Doãn Hữu Long, nguyên tỉnh ủy viên.
Nguyên Giám đốc Sở Y tế, Nguyễn Hữu Huyên, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ y Sở Y tế Đắk Lắk.
Nguyễn Đình Quân, Chánh thanh tra Sở Y tế, nguyên Phó trưởng phòng nghiệp vụ Y Sở Y tế Đắk Lắk.
Nguyễn Đình Diệm, Phó trưởng phòng nghiệp vụ dược, Sở Y tế Đắk Lắc.
Lê Thị Thanh Bình, trưởng khoa dược Bệnh viện Đa khoa huyện Eka.
Nguyễn Sĩ, kế toán Bệnh viện Đa khoa huyện Eka.
Các bị can bị áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú gồm Tô Thị Hà.
Nguyên kế toán Bệnh viện Đa khoa huyện Lắc, Lê Na Tơ, phụ trách khoa dược Bệnh viện Đa khoa huyện Lắc.
Mai Xuân Vinh, khoa dược Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Và Nguyễn Xuân Hải, nguyên nhân viên phòng nghiệp vụ dược Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
theo kết quả điều tra ban đầu trong quá trình tổ chức thực hiện đấu thầu các mặt hàng thuộc cói thầu thuốc năm hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
Các bị can nói trên đã thông đồng phê duyệt trúng thầu các mặt hàng thuốc sai tiêu chuẩn.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.
Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Số điện thoại để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về hoạt động vận tải và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cụ thể, phản ánh về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Tình hình trật tự an toàn giao thông, ủn tắc giao thông, liên hệ tới Cục Cảnh sát Giao thông.

67 67 67 069 234 2608. Phản ánh các thông tin về lĩnh vực giao thông đường bộ tới số điện thoại.
sáu mươi tám mươi chín tám mươi chín vụ vận tải tổng cục đường bộ việt nam

0962 66 59 59, Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải.
Phản ánh và được giải đáp trong lĩnh vực đường sắt, liên hệ theo số điện thoại 0865 367 565.
Cục Đường sắt Việt Nam.
Phản ánh và được giải đáp những thông tin liên quan đến lĩnh vực hàng không, liên hệ theo số điện thoại.
Phản ánh và được giải đáp những thông tin liên quan đến lĩnh vực đường thủy nội địa, liên hệ theo số điện thoại.
Phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông, tai nạn giao thông, liên hệ các số điện thoại.
văn phòng ủy ban an toàn giao thông quốc gia
phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông tai nạn giao thông liên hệ các số điện thoại chín trăm bảy mươi bảy bốn trăm chín mươi bảy tám trăm chín mươi một
Vụ An toàn giao thông, Bộ Giao thông Vận tải.
Người tham gia giao thông khi phản ánh tới đường dây nóng cần có đầy đủ thông tin.
Hành trình, địa điểm, biển kiểm soát phương tiện, số hiệu chuyến bay, thời gian, lỗi vi phạm.
hoặc vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ưu tiên dùng tin nhắn để đảm bảo chính xác, thuận tiện và an toàn.